Trong kỳ điều hành xăng dầu chiều nay ngày 12 tháng 8, Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định giữ nguyên giá bán các mặt hàng xăng E5 RON92 và dầu ma rút so với kỳ trước.
Giá xăng RON 95, dầu diesel và dầu hỏa giảm nhẹ.
Giá xăng E5 RON 92 không cao hơn 14.409 đồng một lít, xăng RON 95 không cao hơn 14.922 đồng một lít, dầu diesel không cao hơn 12.201 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 10.207 đồng một lít, dầu ma rút không cao hơn 11.183 đồng một kg, áp dụng từ 15 giờ ngày 12 tháng 8 năm 2000.